Thưa quý vị và các bạn, dù chưa được cấp phép sử dụng, thế nhưng tình trạng sử dụng thuốc lá điện tử ở nước ta tăng nhanh đến mức báo động.
Theo thống kê từ Bộ Y tế cho thấy nếu như năm 2015, tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử ở 34 tỉnh thành phố chỉ khoảng là 0,2% thì đến nay đã tăng 18 lần.
Đặc biệt là gần đây, trào lưu thuốc lá điện tử đang ngày càng xâm nhập vào nhiều trường học, gây ảnh hưởng xấu tới hành vi, lối sống, sức khỏe của học sinh tuổi vị thành niên, lứa tuổi mà hiếu kỳ, tò mò và thích khám phá.
Và thậm chí là cũng đã xuất hiện những chiêu trò mới như là mời gọi các em sử dụng miễn phí hay là thậm chí là được tặng thêm tiền nếu như rủ thêm được các bạn học sinh khác cùng tham gia.
Trên cộng đồng mạng, đông đảo ý kiến đã bày tỏ sự bức xúc trước hành vi này của các đối tượng, song đồng thời cũng là sự cảnh báo đối với các bậc phụ huynh, học sinh cần phải nâng cao ý thức cảnh giác, tránh nguy cơ bị lôi kéo và dụ dỗ vào các hành vi vi phạm pháp luật.
Hút và rủ thêm người hút sẽ được tặng luôn điếu thuốc lá điện tử và thêm 50.000 đồng.
Đây là lời dụ dỗ của năm đối tượng lạ mặt khi mời một số học sinh của trường tiểu học Lại Yên, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Nhiều em đã hút thử.
Ngay lập tức, nhà trường đã phát đi thông tin cảnh báo đến các giáo viên, phụ huynh và học sinh.
Mới đây, Cổng thông tin điện tử của Ủy ban nhân dân quận Ba Đình cũng đã chia sẻ nội dung cảnh báo.
Kẻ xấu tại Hà Nội dụ học sinh hút thuốc lá điện tử, rủ thêm người hút sẽ được tặng tiền.
Động thái này hướng đến mục tiêu cảnh báo nhắc nhở tất cả phụ huynh, gia đình trong quận.
Nếu có con em là học sinh thì cảnh giác.
Và trên cộng đồng mạng, liên tiếp những nội dung cảnh báo cũng đã được nhiều cư dân mạng đăng tải và chia sẻ.
Nhiều ý kiến bình luận cũng bày tỏ bức xúc trước tình trạng đang tiềm ẩn nhiều nguy hiểm này.
Tôi thấy các cháu mới lớn tầm lớp 7 đến lớp 9 hay vào trường tôi chơi đá bóng.
Nhóm nào, cháu nào cũng phì phèo thuốc lá điện tử, ăn nói láo nháo.
Tôi đoán bố mẹ các cháu chưa biết, cái tuổi mới lớn rất dễ bị dụ và thích thể hiện ra đây.
Phải đưa vào chương trình học cho học sinh ngay từ lớp 1 về tác hại hút thuốc và các chất kích thích.
Em tôi học lớp 7 mà đã nói là bạn cùng lớp sử dụng rất nhiều.
Tôi lo sợ em trai mình cũng bị rủ rê.
Nhìn các cháu hút thuốc mà tim tôi thắt lại, thương các cháu quá.
Nghe bạn bè rủ rê, thách thức mà ra cả.
Đã có những câu chuyện đau lòng xảy ra chỉ vì sử dụng thuốc lá điện tử.
Mới đây đã có 4 học sinh lớp 10 và 11 trường Trung học phổ thông Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Phải đi cấp cứu vì có biểu hiện choáng, mệt, buồn nôn sau khi hút và uống nước có tinh dầu thuốc lá điện tử.
Trước đó vào tháng 12 năm 2022, 8 học sinh lớp 3 ở Hà Nội cũng đã phải vào viện cấp cứu.
Vì thử hút thuốc lá điện tử do bạn nhặt được vào giờ ra chơi.
Và nhiều vụ việc tương tự cũng xảy ra ở nhiều địa phương khác.
Lo lắng, bất an là tâm trạng của rất nhiều phụ huynh.
Và cũng là ý kiến của các cư dân mạng nhận được nhiều sự đồng cảm.
Và rõ ràng cần phải nhận biết sớm các dấu hiệu khi trẻ dùng thuốc lá điện tử.
Để từ đó có được những định hướng đúng đắn cho các em.
Con trai mình đang học lớp 7.
Đi học về, cháu kể vào nhà vệ sinh thấy rất nhiều bạn hút thuốc lá điện tử.
Tôi bảo cháu nên tránh xa mấy thứ đó.
Và trong lòng tôi hơi bất an, lo cho thế hệ trẻ bây giờ có quá nhiều cám dỗ.
Với học sinh nên giáo dục tuyên truyền phân tích cho các em.
Các cháu tác hại của các loại thuốc lá điện tử gây nghiện không nên sử dụng.
Nên có nghiên cứu nghiêm túc về thuốc lá điện tử như các nước Anh, Pháp, Mỹ, Đức, Úc, Nhật đã làm.
đến sức khỏe của người dùng cũng như là người hít thụ động.
Nên cấm thuốc lá điện tử càng sớm càng tốt.
Tuyên truyền không thể giải quyết được vấn đề khi mà thuốc lá điện tử vẫn bán tràn lan.
Hiện thuốc lá điện tử chưa được phép lưu hành ở Việt Nam.
Thế nhưng không khó để tìm kiếm bởi được bán tràn lan trên mạng xã hội với giá thành chỉ từ vài chục đến vài trăm nghìn đồng.
Tâm lý đám đông, tâm lý bị kích thích ở độ tuổi thanh thiếu niên đang được xác định là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tỷ lệ học sinh sử dụng thuốc lá điện tử ngày một gia tăng.
Cần phải có cơ chế quản lý, chế tài xử lý thật nghiêm.
Và cần phải quản lý chặt chẽ vấn đề sử dụng chất kích thích ở học sinh, nguồn cung cấp, đối tượng sử dụng để tránh nguy cơ sử dụng rộng rãi tại trường học.
Đây là vấn đề được đông đảo cư dân mạng quan tâm và bày tỏ nhiều ý kiến, suy nghĩ.
Cần tăng cường giám sát con cái trẻ vị thành niên, nên phạt nặng người bán hoặc tiếp tay cho trẻ nhỏ sử dụng chất kích thích.
Bộ Y tế nên đề xuất đưa thuốc lá điện tử vào danh mục cấm, càng ngày càng biến tướng khó lường.
Tôi nghĩ nên mạnh tay với thuốc lá điện tử nói riêng và với tội phạm vị thành niên nói chung.
Đối với thuốc lá điện tử nên đưa vào danh mục mặt hàng đặc biệt cần có giấy phép kinh doanh và dữ liệu khách hàng minh bạch.
Đối với trẻ vị thành niên vi phạm cũng nên xử lý mạnh tay làm gương và cũng là răn đe cho các đối tượng tương lai.
Trên thế giới bắt đầu xuất hiện thuốc lá điện tử trộn cần sa ma túy trong đầu hút.
để gây nghiện cho người sử dụng.
Tuổi trẻ thường nghĩ hút cho vui, vô hại, nhưng hậu quả khó lường.
Phải kiên quyết chung tay loại bỏ thuốc lá điện tử ra khỏi cộng đồng và xã hội.
Nếu có đủ căn cứ thuốc lá điện tử gây hại, đặc biệt là với trẻ dưới 18 tuổi.
Nên cấm tuyệt đối và xử lý nghiêm đối với hành vi mua bán, trao đổi, tàng trữ.
Như một vài nước Đông Nam Á và nhiều nước trên thế giới đã làm, không chậm trễ nữa.
Những mối nguy hại từ thuốc lá điện tử.
đã và đang nhìn thấy.
Cùng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, sửa đổi bổ sung các quy định chế tài.
Trong vấn đề này.
Thì trước mắt, vai trò của gia đình, nhà trường và chính ý thức của các em học sinh.
Cần phải được nâng cao.
Với mong muốn tình trạng học sinh hút thuốc lá điện tử sẽ sớm được loại bỏ khỏi môi trường học đường.